Trong thời gian giữa tháng 7 vừa qua, tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước đã xảy ra một vụ cướp táo tợn vào lúc sáng sớm.
Khiến người dân nơi đây hết sức bàng hoàng và lo lắng.
Nhóm cướp ra tay rất lạnh lùng và quyết liệt, hòng chiếm đoạt tài sản và thoát thân.
Trong quá trình giằng co, một trong hai bị hại đã bị đối tượng chém gây thương tích nhưng rất may không ảnh hưởng đến tính mạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ cướp, lực lượng công an huyện Hớn Quản đã vào cuộc điều tra truy xét thủ phạm, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Gia đình ông Nguyễn Thanh Duyên và bà Mai Thị Cúc tại xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản vẫn chưa hết bàng hoàng.
Sau khi bị nhóm cướp đột nhập vào nhà, tấn công gia chủ và cướp đi một số tài sản vào lúc rạng sáng ngày 16 tháng 7.
Khi đó chỉ có hai ông bà ở nhà và đang ngủ say, bất chợt tỉnh giấc thì thấy hai bóng người.
Đang cắt sợi dây chuyền bà Cúc đeo ở cổ.